Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Và Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp hcm tổ chức giao lưu điển hình tiên tiến.
Trong học tập và làm theo đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh năm hai nghìn hai mươi.
Các địa phương, đơn vị các tỉnh phía Nam.
Các tấm gương giao lưu gồm nghệ sĩ ưu tú đạo diễn Lê Nguyên Đạt.
Trưởng khoa kịch hát dân tộc Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Tp Hcm.
Thiếu tá Mã Hồng Anh, Giám đốc Bệnh viện Quân dân Y tỉnh Bạc Liêu.
Ông Trần Thanh Hồng, Giám đốc Trung tâm Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ông Nguyễn Minh Dương, bí thư chi bộ ấp Ông Định, Tân Ân Tây, Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Bà Nguyễn Thị Hoa, khu phố Tân Đồng 1, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đó là những việc hết sức có ý nghĩa của các điển hình tiên tiến và những hy sinh thầm lặng.
Chữa bệnh cứu người của những thầy thuốc quân y hiến đất và vận động nhân dân hiến đất làm đường.
Sáng tác và quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật đến với công chúng đã được lan tỏa trong cộng đồng dân cư.